Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên phạt Thọ 20 năm tù giam và bồi thường các thiệt hại cho gia đình nạn nhân theo quy định.